Của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, chính sách bảo hiểm thất nghiệp là một trong những chính sách an sinh, nhân văn của Đảng và Nhà nước ta.
Không chỉ giúp cho người lao động vượt qua thời điểm khó khăn khi không có việc làm.
Mà còn khuyến khích, hỗ trợ, đào tạo nghề.
Bên cạnh đó cũng là một giải pháp để điều hòa thị trường lao động.
Đặc biệt, chính sách này càng thể hiện rõ hơn trong giai đoạn từ đầu năm đến nay.
Ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 khiến cho nhiều lao động bị mất việc làm tạm thời.
Cũng như lâu dài càng cho thấy vai trò của chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Trong việc ổn định kinh tế.
Chính trị, xã hội. Nhiều năm qua, Đảng và Nhà nước đã nỗ lực hoàn thiện dần những chính sách.
Liên quan đến bảo hiểm thất nghiệp nhằm thực hiện hóa chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Cũng như tiến sát mục tiêu nhân văn của bảo hiểm thất nghiệp.
Đề án nâng cao năng lực và hiệu quả hoạt động của các cơ quan đơn vị.
Thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp là một trong những đề án quan trọng.
Giúp cho hệ thống này hoạt động hiệu quả hơn, sẵn sàng đáp ứng các nhiệm vụ.
Về dịch vụ việc làm, bảo hiểm thất nghiệp, hỗ trợ kịp thời người lao động.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự ngay sau đây. Một ngày làm việc tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Thanh Hóa, ngay từ 7 giờ sáng, người lao động đã đến đây rất đông để giải quyết các thủ tục về bảo hiểm thất nghiệp. Với hệ thống tiếp đón một cửa thực hiện tại đây, người lao động rất thuận tiện.

Tuy nhiên, bằng nhiều biện pháp kịp thời, đơn vị này vẫn tập trung.
Thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp một cách hiệu quả, thông suốt.
Qua hơn 10 năm thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Thanh Hóa từ năm 2012 đến nay.
Vẫn duy trì có 34 định suất, 34 con người là lao động hợp đồng.
Lực lượng lao động thất nghiệp thì nó cứ tăng liên tục qua hàng năm.
Đặc biệt là cái quý 2 năm nay, năm 2020, do đó là gây cái áp lực rất lớn đến công tác giải quyết chính sách này.
Tuy vậy thì trung tâm cũng đã tìm nhiều giải pháp.
Tức là bằng một cái hình thức là tăng cường tất cả cán bộ trong trung tâm.
Để mà tập trung để hỗ trợ cho phòng nghiệp vụ này.
Vẫn là áp lực bởi vì ngoài cái trụ sở chính trung tâm còn phải thực hiện nhiệm vụ.
Tại 6 cái văn phòng ở 6 địa bàn khác nhau.
Chính vì thế cho nên là lực lượng cán bộ hiện nay.
Rất là mỏng. Nên để mà thời gian tới mà dịch Covid là đã được khống chế.
Để cái công tác thực hiện chính sách nó giải quyết nó đi vào ổn định như những thời gian trước.
Thì cũng cần phải duy trì cái chế độ cho anh em và cái số lượng định biên này.
Cần phải được tăng cường.
Tính đến đầu tháng 6 năm 2020, Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Thanh Hóa.
Đã tiếp nhận hồ sơ đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp.
cho hơn mười bốn lao động bị mất việc làm

Thẩm định hồ sơ và ra quyết định hưởng trợ cấp thất nghiệp cho gần 12 người.
Số người có quyết định học nghề là 117 người.
Bên cạnh đó, công tác dự báo, thông tin thị trường lao động.
Giới thiệu việc làm cũng được thực hiện thường xuyên.
Cung ứng thông tin thị trường lao động tại sàn giao dịch việc làm định kỳ tại trung tâm.
Và về các huyện cho khoảng gần 13 lượt người.
Phổ biến tập trung qua các hội nghị tư vấn, giới thiệu việc làm.
Tư vấn nghề, tư vấn chính sách liên quan đến bảo hiểm thất nghiệp.
Cho khoảng gần 15.000 lượt người.
Các hoạt động thu thập thông tin về nhu cầu lao động tại các doanh nghiệp.
Cũng được triển khai xuyên suốt nhằm hỗ trợ cho nguồn cung lao động phù hợp thị trường.
Đặc biệt, trung tâm cũng đã có những tiến hành khảo sát.
Phân tích, đánh giá đối với 250 người lao động mất việc làm.
Sau khi hưởng trợ cấp thất nghiệp để tạo điều kiện tái hòa nhập thị trường lao động.
Để phục vụ công tác thị trường lao động.
Cũng như có dự báo về chỉ tiêu lao động trong các quý tiếp theo.
Của năm hai nghìn.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, những khó khăn do đặc điểm phát triển kinh tế.
Xã hội tại mỗi địa phương, đặc điểm của lực lượng lao động.
Mô hình doanh nghiệp, tính chất doanh nghiệp vẫn đã và đang.
Là những vướng mắc trong công tác thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Không chỉ tại Thanh Hóa mà còn ở nhiều địa phương.
Có nhiều cơ quan tham gia để quản lý của cái đối tượng chính sách.
Cho nên là đây là rào cản rất lớn cho cái việc thực hiện chính sách cho người lao động.
Cụ thể là giải quyết chế độ chính sách nó liên quan đến ba cơ quan.
Một là bảo hiểm xã hội, hai là bưu điện.
Ba là trung tâm dịch vụ việc làm thuộc ngành Lao động Thương binh Xã hội.
Cái thứ hai là cái kết nối phần mềm giữa trung tâm và bảo hiểm.
Xã hội đã được đầu tư nhưng mà về cái hiệu quả sử dụng.
Chất lượng là chưa tương xứng với cái yêu cầu hiện nay. Đấy.
Và cái thứ tư là từ năm 2009 đến nay.
Cục Việc làm chỉ giao chỉ tiêu định suất về nhân sự cho trung tâm là 34 định suất.
Và đến nay, mặc dù khối lượng công việc rất lớn nhưng mà cũng chỉ có 34 định suất.
Cho nên là cái việc khó khăn trong cái việc là nhân sự.
Những khó khăn này cũng là điểm nghẽn chung của toàn hệ thống các trung tâm dịch vụ việc làm trong cả nước.
Chưa thể phát huy hết vai trò cũng như thực thi được hết sứ mệnh.
Trong việc thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp trong hệ thống an sinh.
Giải quyết việc làm, điều hòa thị trường lao động.
Trong cái thời gian tới là cần tập trung một đầu mối.
Về thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Cụ thể là giao cho bảo hiểm xã hội là thu và xác định thời gian người lao động tham gia lao động.
Còn giao cho ngành lao động và cho trung tâm dịch vụ việc làm.
Thứ nhất là tư vấn, giới thiệu việc làm, thông tin thị trường lao động.
Tiếp nhận hồ sơ trợ cấp thất nghiệp, hồ sơ trợ cấp học nghề.
Và chi trả trợ cấp thất nghiệp cho người lao động.
Và trả thẻ bảo hiểm cho người lao động.
Cái thứ hai là thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Cần phải đưa cái định suất của cán bộ vào biên chế hệ thống lương của nhà nước.
Đặc biệt là cụ thể là cho cán bộ được hưởng lương theo cái ngân sách quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Theo tinh thần của nghị quyết 28 của Ban Chấp hành Trung ương về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Và nghị quyết số 19 về tiếp tục đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý.
Nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã nghiên cứu kinh nghiệm của các nước thực hiện thành công bảo hiểm thất nghiệp.
Bảo hiểm việc làm như Hàn Quốc, Nhật Bản, Đức, Pháp.
Tham vấn chuyên gia.
Xây dựng đề án nâng cao năng lực và hiệu quả hoạt động của các cơ quan đơn vị thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Cục Việc làm là đơn vị chủ trì xây dựng đề án với mục tiêu nâng cao năng lực và hiệu quả hoạt động của các cơ quan đơn vị thực hiện chính sách này.
Trong đó tập trung về tổ chức bộ máy và nhân sự, cơ chế tài chính đảm bảo nhanh gọn, chuyên nghiệp, hiệu lực, hiệu quả.
Để chính sách bảo hiểm thất nghiệp thực sự trở thành công cụ quản lý thị trường lao động.
Xây dựng hệ thống trung tâm dịch vụ việc làm đồng bộ, hiện đại, phục vụ công tác bảo hiểm thất nghiệp, đáp ứng được sự phát triển của thị trường lao động.
Trong cái đề án đã nêu là thứ nhất là tập trung vào cái tổ chức bộ máy hiện nay.
Đã thực hiện cái hiệu quả, cái năng lực thế nào và cái hiệu quả thực hiện ra sao.
Rồi là tập trung vào cái nhân sự để triển khai thực hiện cái bảo hiểm thất nghiệp tại các cơ quan này.
Thứ ba là vấn đề cơ chế tài chính để gọi là hỗ trợ vào cái việc mà.
Cái năng lực, cái hiệu quả của hoạt động các cơ quan thực hiện cái bảo hiểm thất nghiệp.
Chuẩn hóa về cái tổ chức bộ máy, chuẩn hóa về cái nhân sự và chuẩn hóa về cái cơ chế tài chính để làm sao thúc đẩy bảo hiểm thất nghiệp.
Không chỉ là tập giải quyết cái trợ cấp thất nghiệp nữa mà tập trung vào cái tư vấn giới thiệu việc làm.
Hỗ trợ đào tạo, chuyển đổi nghề nghiệp cho người lao động.
Làm sao mà cái chính sách bảo hiểm thất nghiệp thực sự trở thành một công cụ quản trị thị trường lao động.
Chứ không chỉ đơn thuần là vấn đề chi trả cái tiền trợ cấp thất nghiệp cho người lao động.
Đề án cũng có những kiến nghị cụ thể đối với Quốc hội và Chính phủ.
Trong việc nâng cao hiệu quả của chính sách bảo hiểm thất nghiệp cũng như thực hiện chính sách hiệu quả.
Đối với Quốc hội, đề xuất mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Đề xuất các chế độ bảo hiểm thất nghiệp có sự điều chỉnh phù hợp với điều kiện thực tế hơn.
Từ quy định để người lao động tiếp cận được dễ dàng.
Bổ sung quy định về hỗ trợ học.
Kỹ năng mềm, nâng mức hỗ trợ cho học nghề.
Để người lao động có khả năng tìm việc làm cũng như tái hòa nhập thị trường lao động sau thất nghiệp.
Đối với Chính phủ, kiến nghị Chính phủ sửa đổi Nghị định 196.
Nghị định quy định về việc thành lập hoạt động trung tâm dịch vụ việc làm.
Kiến nghị Chính phủ để cho trung tâm hoạt động hiệu lực, hiệu quả hơn trong vấn đề thực hiện bảo hiểm thất nghiệp.
Theo hướng tổ chức hệ thống trung tâm dịch vụ việc làm thống nhất từ trung ương đến địa phương.
Với hệ thống nhân sự được tuyển dụng và bổ sung vào hệ thống viên chức.
Chế độ được chi trả lấy từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp, hoàn thiện quy trình thu tiếp nhận và giải quyết chi trả bảo hiểm thất nghiệp.
Cải cách thủ tục hành chính, đẩy mạnh giao dịch điện tử, phát huy vai trò tự chủ của các trung tâm dịch vụ việc làm.
Với đề án này, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Cục Việc làm và các trung tâm dịch vụ việc làm.
Sẽ nâng cao được vai trò cũng như tập trung thực hiện nhiệm vụ.
Trong bảo đảm thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp toàn diện hơn, hiện đại hóa hệ thống, điều hòa thị trường lao động.
Đến đây, thời lượng chương trình Tạp chí Lao động và Xã hội tuần này cũng đã hết.
Trước khi nói lời tạm biệt, mời quý vị và các bạn cùng đến với một số thông tin hữu ích trong tiểu mục Những điều cần biết.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Những sửa đổi về bảo hiểm thất nghiệp tại Nghị định 61/2020 Nghị định Chính phủ cụ thể ra sao?
Thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp được thể hiện tại một số điểm quan trọng sau.
Người lao động có thể theo dõi để dễ dàng theo dõi cũng như được hưởng chế độ chính sách.
Bổ sung 3 trường hợp được coi là người đang đóng bảo hiểm thất nghiệp.
Người lao động đã đóng bảo hiểm thất nghiệp của tháng chấm dứt hợp đồng lao động, hợp đồng làm việc.
Và được xác nhận trên sổ bảo hiểm xã hội.
Người lao động có tháng liền kề trước tháng chấm dứt hoặc tháng chấm dứt hợp đồng lao động, hợp đồng làm việc.
Nghỉ việc không hưởng lương từ 14 ngày làm việc trở lên trong tháng và được xác nhận trên sổ bảo hiểm xã hội.
Người lao động có tháng liền kề trước tháng chấm dứt hợp đồng lao động, hợp đồng làm việc.
Hoặc tháng chấm dứt hợp đồng lao động, hợp đồng làm việc mà nghỉ việc do ốm đau.
Thai sản từ 14 ngày làm việc trở lên trong tháng, không hưởng tiền lương tháng tại đơn vị. Không.
Bắt buộc phải hưởng trợ cấp bảo hiểm xã hội. 2. Bổ sung quy định về thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp được cơ quan bảo hiểm xã hội xác nhận bổ sung.
Trường hợp người lao động đã được giải quyết hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Sau khi chấm dứt hưởng trợ cấp thất nghiệp mới được cơ quan bảo hiểm xã hội xác nhận bổ sung thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp.
Thì thời gian này được xác định là thời gian đóng nhưng chưa hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Chế độ bảo hiểm thất nghiệp bao gồm chế độ hỗ trợ đào tạo, bồi dưỡng nâng cao trình độ, kỹ năng nghề để duy trì việc làm của người lao động.
Trong đó sửa đổi, bổ sung số lao động cắt giảm để đáp ứng điều kiện được hỗ trợ, bổ sung trường hợp được coi là bất khả kháng để được hỗ trợ.
Thực hiện yêu cầu của cơ quan nhà nước có thẩm quyền về việc di rời hoặc thu hẹp địa điểm sản xuất kinh doanh.
Chế độ tư vấn giới thiệu việc làm.
Sửa đổi bổ sung phí tư vấn.
Giới thiệu việc làm thực hiện theo quy định pháp luật. Về phí thành Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh Xã hội quy định giá dịch vụ tư vấn.
Giới thiệu việc làm từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp cho người lao động.
Chế độ trợ cấp thất nghiệp.
Sửa đổi, bổ sung quy định về giấy tờ xác nhận việc chấm dứt hợp đồng lao động, hợp đồng làm việc trong hồ sơ đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Sửa đổi, bổ sung quy định về thời hạn nhận quyết định hưởng trợ cấp thất nghiệp của người lao động.
Sửa đổi, bổ sung quy định về chấm dứt hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Bổ sung quy định về trường hợp chấm dứt hưởng trợ cấp thất nghiệp không được bảo lưu.
Sửa đổi, bổ sung quy định về chuyển nơi hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Hỗ trợ học nghề.
Địa điểm học nghề, bổ sung trường hợp người lao động đang hưởng trợ cấp thất nghiệp mà có nhu cầu học nghề tại địa phương.
Không phải nơi đang hưởng trợ cấp thất nghiệp thì vẫn được hỗ trợ học nghề.
Thời điểm học nghề.
Bổ sung trường hợp khóa đào tạo nghề đã.
Khai giảng trước ban hành quyết định về việc hỗ trợ học nghề nhưng tối đa không quá một tháng kể từ ngày ban hành quyết định thì người lao động vẫn được hỗ trợ khi tham gia khóa học nghề đó nếu cơ sở đào tạo nghề nghiệp đảm bảo dạy bù đầy đủ kiến thức của khoảng thời gian trước khi người lao động tham gia học nghề.
Sửa đổi bổ sung thời hạn ban hành quyết định về việc hỗ trợ học nghề từ 15 ngày làm việc nâng lên 20.